Sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang đang được tiêu thụ khá mạnh tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Thủ Đức.
Một trong ba chợ đầu mối lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nông sản từ chợ đầu mối này sẽ được vận chuyển tiêu thụ đi các tỉnh miền Đông, miền Trung và các tỉnh ở khu vực Tây Nguyên.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Với hơn 1.000 quầy hàng, vựa trái cây, sản lượng rau quả tiêu thụ tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh lên tới hơn 3.500 tấn mỗi ngày.
Vải thiều của tỉnh Bắc Giang đã có mặt tại chợ đầu mối này từ hơn 2 tuần nay.
Hàng chục xe vận chuyển vải thiều từ phía Bắc, trong đó có một lượng lớn vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Được vận chuyển và gần như tiêu thụ hết trong đêm.
Năm nay, vải thiều vận chuyển và bán buôn tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức được đánh giá có chất lượng.
Mẫu mã đẹp hơn, giá bán cao hơn nhiều năm trước.
Trung bình một ngày là bán khoảng 4 đến 5 cung hàng. Thì.
Một công vậy thì vào số lượng là xe nào phải vào bán hết xe đó, ít khi mà còn tồn lại.
Nhu cầu mua của người tiêu dùng rất là mạnh, thì người ta tập trung mua rất là nhiều.
Từ bán lẻ cho tới bán sỉ rồi ai đi chợ thì người ta cũng mua vải thiều.
Tiêu thụ tốt, so với năm rồi giá cả thì ổn định hơn năm rồi, cao hơn năm rồi, gấp đôi, bán cũng tốt.
Chợ nông sản Thủ Đức, tp Hcm.
Hiện có khoảng 15 vựa trái cây buôn bán vải thiều và khi vào chính vụ sẽ có khoảng 30 vựa.
Ban quản lý chợ đã bố trí riêng khu vực để tập kết, bán hàng riêng dành cho vải thiều.
Khi mà cái chất lượng vải thiều chúng ta được khẳng định thì người dân đón nhận hết sức là nồng nhiệt.
Và từ đó là cái tiêu thụ cũng rất là tốt và giá cả trong này cũng rất là cao.
Thế chính vì vậy mà chúng ta cũng tiếp tục là cùng với cái thị trường xuất khẩu.
Thì tiếp tục mở rộng.
Nhiều hơn ở cái thị trường nội địa và đặc biệt là đến với các cái chợ đầu mối và các cái trung tâm thương mại và siêu thị.
Thị trường các tỉnh phía Nam hiện đang chiếm một tỷ trọng lớn trong cơ cấu thị trường nội địa của vải thiều tỉnh Bắc Giang.
Hiện đang bước vào thời điểm thu hoạch chính vụ, sẽ có thêm nhiều chuyến xe chở vải được vận chuyển về đây.
Và trung chuyển đưa vải thiều Bắc Giang đến thị trường thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh miền Trung, miền Tây, Đông Nam Bộ.